Tại Hà Nội, hàng trăm bạn trẻ Việt Nam trên khắp mọi miền đất nước đã tham gia diễn đàn thanh niên trực tuyến UN75.
Để cùng nhau thảo luận về tương lai mà họ mong muốn.
Đây là một trong những chủ đề chính của các mục tiêu phát triển bền vững.
Sự kiện đã tạo cơ hội để các bạn trẻ chia sẻ quan điểm về các vấn đề.
Bao gồm biến đổi khí hậu và môi trường, bình đẳng và kiến tạo một tương lai mà mình mong muốn.
Những ý tưởng và trải nghiệm của các bạn trẻ Việt Nam sẽ góp phần tạo ra những thảo luận.
Và hành động mang tính dài hạn hơn.
Đó sẽ là những bài học cho Liên Hợp Quốc trong các chương trình hợp tác toàn cầu.
Tổng thư ký của Liên Hợp Quốc dự kiến sẽ trình bày những quan điểm, ý tưởng và giải pháp.
Được tổng hợp từ các đối thoại UN 75 tại hội nghị cấp cao của lãnh đạo các nước trên thế giới.
Sẽ diễn ra vào tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.